Sáng ngày 5 tháng 10, Bệnh viện Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm ngày sinh giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ, đại tá, thầy thuốc nhân dân, anh hùng lao động Nguyễn Thiện Thành, 30 tháng 9 năm 1919, 30 tháng 9 năm 2000.
Giáo sư Nguyễn Thiện Thành sinh ra tại xã Phương Thạnh, huyện Càng Long, Trà Vinh. Ông từ trần năm 2000.
Ông là giáo sư đầu ngành về lão khoa ở Việt Nam, có công lớn trong phát triển y học nước nhà, thông qua các nghiên cứu khoa học được ông thực hiện từ trong chiến trường lẫn những ngày đất nước hòa bình.
Nổi bật nhất là công trình ứng dụng phương pháp Filato nổi tiếng, một phương thuốc đột phá bào chế từ nhau thai, cứu mạng hàng vạn quân dân miền Nam.
Ông cũng đã dành nhiều thời gian nghiên cứu, học tập từ nước ngoài và là người đã khai sinh ra bộ môn tích tuổi học lão khoa tại Việt Nam.
Tại lễ kỷ niệm, đại diện gia đình, con trai giáo sư Nguyễn Thiện Thành là ông Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã ôn lại cuộc đời của người cha đáng kính.
Đồng thời gửi lời cảm ơn đến các cấp, các ngành, đồng đội, đồng nghiệp đã sát cánh, hỗ trợ cha mình trong cuộc đời và sự nghiệp, cưu mang ông trong những năm tháng cha mẹ vào Nam chiến đấu.